Vào khoảng 10 giờ sáng nay, bão số 9 đã đổ bộ và gây ra mưa to gió lớn tại thành phố Vũng Tàu.
Theo ghi nhận của phóng viên tại thành phố Vũng Tàu, khi bão đổ bộ, gió giật mạnh.
Khu vực ven biển bị bao phủ bởi màn mưa dày kín.
Ngay tại khu vực bãi trước, sóng lớn đã làm chìm một ghe cá của người dân.
Bất chấp sóng dữ, người dân vẫn liều mình ra cứu ghe.
Hiện tại, sóng biển tại Vũng Tàu đang dâng cao trên 3 mét.
Tàu cá công suất nhỏ của ngư dân đã bị chìm ngay vào thời điểm bão đổ bộ.
Trên nhiều tuyến đường như Thùy Vân, Lê Hồng Phong, cây cối gãy đổ.
Ông Lê Tuấn Quốc, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Trưa nay, bão vào bờ ở khu vực Hòn Bà, mũi Nghinh Phong, thành phố Vũng Tàu, gây ra mưa lớn, gió giật mạnh cấp 8, cấp 9.